Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 667.650 ca mắc COVID-19, đứng thứ 47 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 6.786 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 663.232 ca.
trong đó có bốn trăm ba mươi ca
430.691 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bao gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, bao gồm Thái Bình, Con Tum, Quảng Ninh, Lào Cai.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 326.795 ca, Bình Dương 173.086 ca, Đồng Nai 38.081 ca, Long An 29.843 ca, Tiền Giang 12.760 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày mười bảy tháng chín là chín chín trăm mười bốn
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 433.465 ca. 2.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.505 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.507 ca, thở oxy dòng cao HFNC 972 ca, thở máy không xâm lấn 131 ca, thở máy xâm lấn 862 ca, ECMO 33 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 250 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 16.637.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4 điểm phần trăm so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Về tình hình xét nghiệm, trong 24 giờ qua đã thực hiện cho 218.322 xét nghiệm cho 795.175 lượt người.
Về số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện được 16.178.305 mẫu cho 47.492.652 lượt người.
Về tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín, tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 33 06 632.
Trong đó tiêm một mũi là 26 821 906 liều, tiêm mũi hai là 6 184 726 liều.
Sáng ngày 18 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc mới.
Số ca mắc mới được Sở Y tế công bố vào sáng ngày 18 tháng 9 là 2 ca, trong đó có một ca tại khu cách ly và một ca tại khu phong tỏa.
Phân bố số mắc mới bao gồm tại Hoàng Mai 1 ca, Thanh Xuân 1 ca và đều thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Cụ thể bao gồm: 1. NTMT, nữ, sinh năm 1971, ở tại tập thể nhà máy thuốc lá Thăng Long, ngõ 330 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa đã được cách ly và xét nghiệm âm tính.
Vào ngày 17 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp và có kết quả dương tính.
Thứ hai, NTTL, nữ, sinh năm 1960, địa chỉ ở 897 Giải Phóng, Giáp Bát, Hoàng Mai.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân HTT đã được cách ly tập trung từ ngày 27 tháng 8 với nhiều lần xét nghiệm âm tính.
Ngày 17 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 3.886 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.596 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.290 ca.
Để đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo chỉ đạo tại công điện 1409 cdbit ngày 15 tháng 9 về việc xét nghiệm và một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Khi thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã thực hiện phòng chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp với các đơn vị liên quan thực hiện lấy mẫu xét nghiệm đúng đối tượng.
Đặc biệt là giả soát lấy mẫu 100% đối tượng có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh như là ho, sốt, rát họng, mệt mỏi, mất hoặc là giảm khứu giác, vị giác.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện trong và ngoài công lập thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Giám sát chặt chẽ với người bệnh có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Người đến từ các vùng dịch hoặc các yếu tố dịch tễ nguy cơ khác khi tới khám, điều trị, làm việc tại đơn vị.
Sở Y tế cũng đề nghị ubnd các quận huyện, thị xã tích cực vào cuộc chỉ đạo, điều hành công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Từ công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại nơi làm việc, nơi cư trú.
Phân công lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn người dân thực hiện quy định về an toàn phòng chống dịch.
Đến thành lập và đưa các trạm y tế lưu động tại các xã, phường, thị trấn có nguy cơ cao vào hoạt động.
Ông Nguyễn Đình Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, thông tin cho phóng viên Báo Sức khỏe và Đời sống biết.
Hà Nội đã chuẩn bị nhiều kịch bản, sẵn sàng đáp ứng cho tình huống dịch bệnh xấu có thể xảy ra.
Đảm bảo liên lạc thông suốt với các bệnh viện, trung tâm y tế quận, huyện qua hệ thống telehealth.
Dịch COVID-19 ở Hà Nội còn nhiều phức tạp không thể lường trước.
Sở Y tế Hà Nội đã tham mưu xây dựng kịch bản với 40.000 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Trong đó 32.000 trường hợp tầng 1, tầng nhẹ và không biến chứng, 8.000 trường hợp tầng 2, 3 là bệnh nhân trung bình, nặng, nguy kịch.
Hiện sẵn sàng kích hoạt kịch bản nếu dịch bùng phát rộng.
Mục tiêu chiến lược của các tầng khác nhau, cụ thể, tầng 1, hạn chế lây nhiễm chéo.
Nhất là không để xảy ra lây nhiễm giữa các nhân viên y tế để bảo vệ chiến sĩ áo trắng trong điều trị.
Đồng thời theo dõi điều trị sát các ca bệnh ở tầng một.
Nếu cần thiết sẽ cho thở oxy, dùng thuốc chống đông, kháng viêm ngay để hạn chế chuyển tầng 2.
Tầng 2, tận dụng các bệnh viện đa khoa hạng 2 có đầy đủ cơ sở hạ tầng để điều trị bệnh nhân chuyển từ tầng 1.
Mục tiêu chung là tập trung điều trị, chăm sóc tốt bệnh nhân ở tầng 1, 2 để hạn chế tầng 3, tầng bệnh nhân nặng.
Tại tầng 3 hiện được phân về 4 bệnh viện đa khoa hạng 1 đầy đủ nhân lực, trang thiết bị để điều trị tốt các bệnh nhân.
Là các bệnh viện Bệnh viện Đức Giang, Thanh Nhàn, Sanh Pôn và Hà Đông.
Hà Nội có 4 bệnh viện tuyến cuối tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Nếu mỗi người dân có ý thức tốt, phòng bệnh tốt, không để lây nhiễm, giữ được an toàn cho bản thân.
Thì gia đình, khu phố và làng xóm cũng được an toàn.
Trong cuộc chiến này, tổ COVID-19 cộng đồng là rất quan trọng.
Nếu các thành viên làm tốt, xây dựng được các tổ an toàn, nhân rộng xã, phường, quận, huyện.
Thì thành phố sẽ được giữ an toàn.
Theo Công an tp hcm, các nhóm đối tượng được lưu thông: cán bộ công nhân viên chức.
Người lao động, hỗ trợ phòng chống dịch, tình nguyện viên, thiện nguyện viên.
Phải có giấy đi đường do công an cấp.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã ký thông báo triển khai công tác kiểm soát.
Việc thực hiện giãn cách xã hội từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 theo công văn số 30.
72 ngày mười năm tháng 9 năm 2021 của Ubnd tp Hcm.
Theo thông báo này.
Công an thành phố quy định rõ một số trường hợp không phải sử dụng giấy đi đường.
Và một số trường hợp buộc phải kiểm tra giấy đi đường.
Cụ thể, các phương tiện vận tải, xe tải, xe taxi, xe khách, xe chở công nhân.
Được cấp mã QR của ngành giao thông vận tải.
Được phép lưu thông theo khu vực, lộ trình, thời gian cấp phép.
Thì không kiểm tra giấy đi đường.
Kiểm tra mã QR khai báo y tế bằng phần mềm quản lý công dân vùng dịch của Bộ Công an.
Ngoài ra, đối với xe chở nhân viên cơ quan doanh nghiệp không được cấp mã qr.
Thì phải có một người ngồi trên xe có giấy đi đường theo quy định.
Người ngồi trên xe phải có giấy tờ chứng minh cùng cơ quan, công ty, doanh nghiệp.
Đồng thời, kiểm tra khai báo y tế trên phần mềm của Bộ Công an.
Số người trên xe không vượt quá một nửa số chỗ ngồi đối với xe từ 12 chỗ trở lên.
Công an thành phố cũng quy định với xe chở lương thực, thực phẩm thiết yếu chưa có mã QR.
Mà có giấy đi đường tạm thời do công an thành phố.
Cấp được phép lưu thông qua chốt vào và ra thành phố.
Trong khoảng thời gian được cấp ghi trong giấy để giao nhận hàng hóa và đi qua thành phố.
Giấy đi đường tạm thời được cấp tại các trạm chốt kiểm soát đi vào thành phố.
Khi có đủ điều kiện là phải khai báo y tế trên phần mềm của Bộ Công an.
Và có giấy xét nghiệm âm tính trong 72 giờ, giấy tờ liên quan khác.
Khi qua lại chốt, công dân phải xuất trình mã QR cá nhân.
Sau khi được thực hiện kê khai y tế tại ứng dụng VNeID.
Hoặc tại địa chỉ website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
và xuất trình giấy đi đường do Công an tp hcm cấp.
Chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân hoặc thẻ công chức viên chức, thẻ ngành.
Mới đây, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã gặp mặt các chuyên gia.
Lắng nghe ý kiến về phục hồi kinh tế cho giai đoạn bình thường mới.
Đồng tình với nhận định sức chịu đựng của xã hội đến hạn, nền kinh tế cũng tổn thương.
Bí thư Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh phải chuẩn bị kỹ.
Chiến lược y tế trong thời kỳ bình thường mới để mở cửa phục hồi kinh tế.
Theo Bí thư Nguyễn Văn Nên, qua các ý kiến vừa thảo luận vừa tranh luận.
Có thể thấy nổi lên 5 vấn đề.
Thứ nhất, đánh giá diễn biến và thực trạng dịch bệnh.
Các quan điểm đều nhìn nhận không thể loại hẳn dịch ra khỏi cộng đồng.
Những điều kiện mà chúng ta chuẩn bị đến giờ này tương đối ổn định.
Đã có thuốc, có thêm túi an sinh tăng dinh dưỡng, có vaccine.
Nhận thức người dân ủng hộ, chấp hành và đoàn kết.
Chấp nhận đồng cam cộng khổ cùng vượt qua khó khăn, ông Nên nêu.
Thứ hai, điều kiện tiếp cận y tế cho người dân đã cơ bản.
Dù vẫn còn những việc phải cố gắng.
Thứ ba, sức chịu đựng của xã hội tới giờ này gần như đến hạn rồi.
Sức chịu đựng nền kinh tế cũng tổn thương rồi.
Cần phải phục hồi chứ không thể đóng mãi.
Thứ tư, các ý kiến đều thống nhất quan điểm tiếp tục giãn cách.
Nhưng phải từng bước mở dần, đảm bảo độ an toàn, quản lý rủi ro.
Hầu hết đều khẳng định không thể không mở cửa.
Thứ năm, các ý kiến đều đề nghị phải chuyển chiến lược.
Sang giai đoạn bình thường mới, sống chung, sống thích nghi.
Tóm lại là sống trong môi trường có dịch.
Nên chuẩn bị mọi điều kiện để ứng phó phù hợp.
Đồng tình với các ý kiến trên, người đứng đầu thành ủy cho biết.
Đến giờ này, thành phố đã chuẩn bị 14 chiến lược phòng chống dịch.
Mà trụ cột là chiến lược y tế.
Cụ thể, chiến lược y tế trong thời gian bình thường mới.
Phải tính trong hệ thống y tế từ cơ sở và phải củng cố lại.
Cái gì qua rồi thì rút kinh nghiệm.
Giờ phải làm, nhìn thấy trách nhiệm mà đi tới.
Củng cố ngay y tế cộng đồng, tư nhân, bác sĩ gia đình.
Hệ thống nhà thuốc tây.
Chiến lược cũng đề ra các quy định rõ ràng.
Ứng phó thế nào trong môi trường mở.
Ứng phó thế nào trong tình huống một tập thể có f.
Trong một dây chuyền có f.
Chiến lược y tế là nhằm hình thành mạng lưới y tế.
Để đủ sức lo cho dân, chứ không thể dựa mãi vào lực lượng tri viện.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh và cho biết.
Thành phố đang tập trung xây dựng chiến lược xã hội, chiến lược an sinh.
Không thể tưởng tượng là một quận có 700.000 dân.
mà danh sách đưa lên có hơn 600.000 người cần hỗ trợ.
Điều đó cho thấy người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Cần phải hỗ trợ kịp thời.
Bí thư Nên chia sẻ.
Theo ông, nếu cứ lo tập trung chống dịch.
Thì việc chăm lo cho nhiều bệnh khác.
Nhiều đối tượng khác cũng chưa tròn.
Tiến sĩ Trần Hoàng Ngân.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển tp hcm.
Cũng đồng quan điểm phải mở cửa kinh tế.
Theo ông, thành phố có 2 tuần thí điểm.
Và tập dần để mở cửa an toàn.
Khi đến thời điểm 30 tháng 9.
Để mở cửa an toàn.
Ông Ngân đề nghị phải quan tâm tới 7 nội dung.
Tiếp tục đẩy nhanh tiêm vaccine.
Tập trung giảm tỷ lệ tử vong.
Giảm tỷ lệ nhập viện.
Củng cố năng lực điều trị.
Đầu tư nhiều hơn cho hệ thống y tế.
Đảm bảo đủ thuốc điều trị cho f tại nhà.
Tuyên truyền để chuẩn bị tâm thế cho người dân.
Sống trong trạng thái bình thường mới.
Cuối cùng là tài chính.
Theo ông Ngân, đây là khâu mấu chốt.
Thành phố Hồ Chí Minh mỗi năm đóng góp.
Cho ngân sách trung ương trên 300.000 tỷ đồng.
Nên khi bản thân thành phố gặp khó khăn.
Thì trung ương cũng gặp khó.
Do vậy cần phải xây dựng chiến lược mở cửa.
Vừa qua, ông Nguyễn Hữu Hưng.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Đã có những thông tin mới nhất.
Về tình hình tiêm chủng vaccine cho người dân.
Trên địa bàn tp hcm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm 8 560.
tăng một trăm mười một hai trăm năm mươi bốn mũi
So với ngày 15 tháng 9.
Trong đó tổng số mũi một là 6 600.
Và mũi hai là 1 870.
Số người được tiêm trên 65 tuổi.
Người có bệnh lý nền là 992.600.
Cụ thể về số lượng người còn lại chưa tiêm.
Thông qua thống kê từ các quận huyện.
Thì còn 515.988 người chưa tiêm mũi một.
Tính đến ngày 30 tháng
Thành phố Hồ Chí Minh có 1 782 496.

Bao gồm vaccine AstraZeneca.
Như vậy đến ngày 30 tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh cần 2,2.
hai hai triệu liều vaccine
Để tiêm mũi 1 và mũi 2.
Cho người dân.
Số vaccine hiện có của thành phố.
Kể cả tại kho của thành phố.
Và quận huyện là 410 820 liều vaccine.
Bao gồm AstraZeneca, Pfizer và Verocell.
Thành phố Hồ Chí Minh còn cần hơn
8 triệu liều vaccine.
Sở Y tế đã báo cáo với thành phố.
Và đề xuất với Bộ Y tế.
Theo điều kiện trung ương phân bổ.
Có vaccine tới đâu.
Thành phố sẽ tiêm tới đó.
Liên quan đến việc Trung Quốc tạm dừng.
Nhập thanh long tại cửa khẩu Quảng Ninh.
Do phát hiện virus SARS-CoV-2.
Trên bao bì bọc quả và thùng các tông.
Đựng thanh long nhập khẩu từ Việt Nam.
Vừa qua, chuyên gia y tế đã phân tích.
Thêm về nguy cơ virus SARS-CoV-2.
Có thể tồn tại trên bề mặt nông sản.
Thực phẩm và các loại hàng hóa.
Chia sẻ với báo chí về vấn đề này.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng sự kiện.
Y tế công cộng, Bộ Y tế cho biết.
Biến thể Delta của SARS-CoV-2.
Có tốc độ lây lan nhanh hơn.
Virus này tồn tại trong môi trường.
Không gian kín lâu hơn bình thường.
Virus SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm.
Từ người bệnh sang người lành.
Thông qua tiếp xúc gần do hít phải.
Giọt bắn có chứa virus của người bệnh.
Đồng thời cũng có thể lây nhiễm.
Qua cơ chế tiếp xúc bàn tay.
Với bề mặt của các vật dụng.
Có chứa virus SARS cov hai.
Giống như các virus corona khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể sống trên bề mặt.
Khác nhau từ vài giờ đến vài ngày.
Hiện tại chưa có thông tin về khả năng.
Virus SARS-CoV-2 có thể lây lan.
Qua thực phẩm tươi hoặc thực phẩm đóng gói.
Phó giáo sư Fu giải thích.
Với sản phẩm thanh long.
Vị chuyên gia này cho rằng.
Cũng không loại trừ người vận chuyển.
Mang virus trong quá trình tiếp xúc.
Với sản phẩm đã khiến cho mầm bệnh.
Bám trên bề mặt.
Về nguy cơ lây bệnh từ đồ vật sang người.
Đến nay, vẫn chưa có trường hợp nào mắc covid mười chín.
Được xác định nguồn lây từ thực phẩm.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Khuyến cáo người dân có thể áp dụng.
Các giải pháp như đeo khẩu trang.
Găng tay, rửa tay sát khuẩn khi thu hái.
Và bốc xếp hàng hóa.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Đối với lái xe, người vận chuyển.
Thực hiện khử khuẩn phương tiện theo quy định.
Thưa quý vị, Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Cần Thơ tống đạt quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính LTNH.
Tuổi, ở quận Bình Thủy.
Số tiền 7,5 triệu đồng.
Do cung cấp thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Theo nhà chức trách.
Ngày 12 tháng 9, Hát đã sử dụng.
Tài khoản Facebook Nguyễn Hà.
Đăng hình ảnh giấy chứng nhận.
Đã tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Kèm theo nội dung nhờ ba chồng gửi.
Nên được tiêm thuốc Mỹ.
Hát sau đó đã xóa bài viết.
Và đăng lại lần thứ hai với nội dung.
Nhờ ba chồng, quyền lực nên được tiêm thuốc Mỹ.
Khi công an mời đến làm việc.
Hát đã thừa nhận đã lên mạng.
Tải hình ảnh giấy xác nhận.
Đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Người phụ nữ này che thông tin cá nhân.
Trên giấy xác nhận, sau đó đăng lên.
Facebook với nội dung trên.
Để khoe với bạn bè.
Theo nhà chức trách, thông tin Hát đã đăng tải.
Gây lo lắng trong nhân dân, ảnh hưởng.
Tới công tác phòng chống dịch của thành phố.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Thu Hồng.
tuổi để điều tra hành vi.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nguyễn Thị Thu Hồng.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tự cấp giấy đi đường cho cá nhân.
Không phải nhân viên công ty do chồng làm giám đốc.
Thu 1 triệu đồng trên một người.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút.
Ngày mười tháng 9, tổ công tác trực chốt.
Kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu vực Cống Chèm.
Phường Liên Mạc, Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện một xe ô tô.
Đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe xuất trình 5 giấy đi đường.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn làm giả.
Nên tổ công tác đã yêu cầu.
Tài xế và 5 vị khách trên xe.
Về trụ sở của cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận là.
Lao động tự do, quê quán ở Nghệ An.
Do Hà Nội và nhiều địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Theo quy định chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Nên họ không thuộc diện được phép ra đường.
Và không thể về quê.
Thông qua mạng xã hội.
Nhóm lao động này đã được Nguyễn Thị Thu Hồng.
Giới thiệu có thể đưa người từ Hà Nội.
Về quê ở Nghệ An với chi phí.
1 triệu đồng một người.
Các lao động này đã cung cấp thông tin cá nhân cho Hồng.
Để Hồng làm giả giấy đi đường.
Ghi những người này là nhân viên.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Sau đó Hồng chủ động.
Thuê lái xe và hẹn đón các lao động.
Để trở về quê Nghệ An.
Từ lời khai của.
Tài xế và nhóm lao động trên.
Cơ quan công an đã triệu tập Nguyễn Thị Thu Hồng.
Đến làm việc. Tại cơ quan công an.
Đối tượng Hồng khai nhận là kế toán.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Là doanh nghiệp thuộc diện.
Được phép hoạt động theo chỉ thị mười sáu.
Của Thủ tướng. Lợi dụng điều này.
Hồng đã lên mạng xã hội tìm.
Những người lao động ngoại tỉnh có nhu cầu.
Về quê để giúp họ làm giấy đi đường.
Để thu tiền với giá 1 triệu đồng.
Một trường hợp. Với phương thức.
Và thủ đoạn như trên, từ ngày 15 tháng 8.
Cho đến thời điểm bị bắt, Hồng.
Đã tổ chức thành công 3 chuyến xe.
Chở 9 người từ Hà Nội về Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hồng để điều tra.
Về hành vi làm giả tài liệu.
Của cơ quan tổ chức và tiếp tục.
Điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất.
liên quan đến dịch bệnh covid mười chín
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống.
Liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục.
Thông tin là ngay cảnh báo từ Bộ Y tế.
Và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn.
Và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển.
Kênh. Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến.
Đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những chương trình tiếp theo.